Sáng ngày 14 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự hội nghị sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến.
Thực hiện Ngày Biên phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019 do Bộ Quốc phòng và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp tổ chức.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo báo cáo sơ kết tại hội nghị, trong những năm qua, các ban bộ ngành từ trung ương đến địa phương.
Nhất là cấp ủy chính quyền 44 tỉnh, thành phố có biên giới, bờ biển đã đưa ra những chủ trương biện pháp lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện ngày biên phòng toàn dân một cách thiết thực, hiệu quả.
Điều này góp phần tích cực vào xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống nhân dân, xây dựng khu vực biên giới, biển đảo ngày càng vững mạnh.
Biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, tạo điều kiện thuận lợi để đất nước mở rộng giao lưu và hợp tác quốc tế.
Các lực lượng vũ trang nói chung, bộ đội biên phòng nói riêng được chăm lo xây dựng ngày càng vững mạnh, là lực lượng chuyên trách.
Luôn đoàn kết gắn bó mật thiết với cấp ủy chính quyền, nhân dân các dân tộc, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ quản lý, bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Bên cạnh đó, các đơn vị bộ đội biên phòng còn tích cực tham gia xây dựng địa bàn khu vực biên giới, xây dựng nền biên phòng toàn dân vững mạnh.
Với các kết quả rất đáng ghi nhận như đã có 260 cán bộ biên phòng được tăng cường về xã giữ chức danh trong cấp ủy chính quyền.
Thôn bản trắng đảng viên được xóa. Bộ đội biên phòng đã dành gần 350.000 ngày công lao động giúp nhân dân sửa gần 8.400 km đường giao thông.
Giúp xóa đói giảm nghèo cho trên 25.000 hộ, vận động hơn 100.000 trẻ em đến trường.